Nhằm giảm tải cho bệnh viện do lượng người đến khám hàng ngày quá đông, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Đồng Nai đang thực hiện việc khám bệnh bắt đầu từ 6 giờ 30 phút hàng ngày và các ngày thứ Bảy, Chủ nhật.
Qua đó rút ngắn thời gian chờ đợi, góp phần tạo sự hài lòng cho bệnh nhân. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Sau khi biết thông tin Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai tiến hành khám bệnh bắt đầu từ 6 giờ 30 sáng hàng ngày, ông Trần Phúc Thịnh và nhiều người dân đã có mặt tại bệnh viện từ rất sớm.
Sau khi xếp hàng, được nhân viên bệnh viện hướng dẫn lấy số thứ tự, ông Thịnh cùng nhiều người bệnh khác nhanh chóng được làm thủ tục khám bệnh. Lên đây thì đợi 6 giờ bắt đầu vào bốc phiếu để lấy máu, thử máu. 6 giờ xong rồi thì có xuống lấy phiếu đó.
Theo Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai, trung bình mỗi ngày đơn vị khám khoảng 4.000 bệnh nhân ngoại trú.
Do đó thời gian qua việc quá tải vào lúc đầu giờ sáng, thời điểm bệnh nhân đến đông xảy ra thường xuyên.
Trước tình trạng này, bệnh viện đã đưa việc khám bệnh sớm hơn trước 30 phút, giúp bệnh nhân được đăng ký khám sớm hơn, không phải chờ đợi lâu.
Trường hợp quá đông bệnh nhân đến khám sớm.
Bệnh viện sẽ tăng cường các y bác sĩ khám để giải quyết kịp thời, không để bệnh nhân chờ đợi lâu gây tâm lý không thiện cảm với nhân viên y tế.
Để làm giảm tình trạng quá tải vào đầu giờ thì bệnh viện áp dụng nhiều giải pháp.
Trong đó có chuyện mà khám bệnh từ lúc 6, khám bệnh sớm từ 6 giờ 30 sáng, rồi thông qua các cái biện pháp để truyền thông, hướng dẫn bệnh nhân đi khám vào những khung giờ thấp điểm.
Thông qua những cái phiếu hẹn khám thì với mục đích là giãn bệnh nhân ra vào tới khám vào những khung giờ thấp điểm trong ngày.
Ví dụ như là khoảng sau 9 giờ sáng hoặc là đầu hoặc là buổi chiều.
Ngoài ra, Bệnh viện Đa khoa Đồng Nai còn tăng thêm phòng khám, ưu tiên ở các phòng khám có bệnh nhân đông để phục vụ tốt hơn cho bệnh nhân.
Bước đầu, việc triển khai khám bệnh sớm đã nhận được sự đồng thuận của nhiều bệnh nhân, qua đó góp phần xây dựng hình ảnh thân thiện của ngành y tế tại địa phương.